Theo đó, trong nhiều năm trở lại đây, quy luật về bão ở nước ta cũng đã bị phá vỡ.
Thực tế này đang khiến các khu vực ven biển của nước ta phải đối mặt với nhiều nguy cơ từ thiên tai nói chung và bão nói riêng hơn trong thời gian tới.
Chính vì vậy, việc chủ động tăng cường năng lực ứng phó với thiên tai cho cộng đồng ven biển Việt Nam là hoạt động vô cùng cấp thiết và thiết thực.
Để giảm thiểu thiệt hại từ thiên tai và hướng đến một cộng đồng ven biển phát triển bền vững. Vâng, qua clip vừa rồi thì chúng tôi.
Mục đích cao nhất của hoạt động tăng cường năng lực chính là nâng cao nhận thức về thiên tai cũng như biến đổi khí hậu cho bà con.

đã giúp gia tăng hiệu quả diện tích những cánh rừng ngập mặn ven biển

công việc trồng rừng và chăm sóc những loài cây rừng ngập mặn cũng không hề dễ dàng
Những cái cánh rừng mới được trồng và cứ 3 tháng một lần thì những công nhân trồng rừng sẽ phải hoạt động, có cái hoạt động là dọn dẹp thực bì.
khi con nước xuống thì việc trồng hay trồng rừng ngập mặn cũng không hề dễ dàng
Trồng rừng làm việc gì cũng đều phải dựa vào con nước. Khi con nước xuống thì việc trồng hay dọn dẹp thực bì mới có thể trở nên thuận lợi hơn.
Chính vì vậy, công việc của những người trồng rừng thường bắt đầu từ lúc trời tờ mờ sáng.
Mỗi năm từ 1 đến 2 lần, vào mùa mưa, mùa lũ, người trồng rừng sẽ phải giả soát diện tích trồng mới.
Lọc ra các cây con, cây xấu để bón phân hỗ trợ, giúp cho cây phát triển tốt hơn.
Công việc tuy nhiều nhọc nhằn, nhưng khi tận tay gieo xuống những mầm cây.
Tận mắt nhìn thấy những mảng xanh ngày càng lan rộng.
Thì những người trồng rừng ai cũng lấy làm tự hào, hạnh phúc.
Trong cái rừng ngập mặn này là chúng tôi là thứ nhất là chống được bão này, chống được đê điều này.
Làm cho con cua, con tôm, con cá sinh sản ở tại bãi này.
Giúp cho người dân chúng tôi để cuộc sống sinh nhai trong hàng ngày hàng năm.
Tôi là nói thật là tôi cũng là tự hào thật, vinh dự nhất là được người Chăm.
Sóc ở cái rừng này là coi sóc rồi là làm cỏ rồi là từ đến.
Chưa có ngày nào là ngày tôi ở trên ở đất liền, tôi độc ở ngoài rừng này nhiều.
Chủ yếu là nhiều vì tôi đi cứ theo lịch có nước là tôi đi ra rừng suốt.
Trên những xã ven biển, người dân không chỉ chung tay gia tăng diện tích rừng ngập mặn.
Mà còn nâng cao được nhận thức của bản thân mình về biến đổi khí hậu và ảnh hưởng của thiên tai bão lũ.
Vì vậy, họ càng trở nên có ý thức giữ gìn và bảo vệ lá chắn xanh.
Giúp cho cuộc sống của họ được yên bình hơn mỗi khi có thiên tai.
Thấy cái rừng mặn, ngập mặn của chúng tôi thì nhân dân với khi có cái mưa bão xảy ra thì nhân dân mới hiểu được cái lợi ích của rừng trồng mặn.
Đây là một cái vùng mà bảo vệ cho cái đê biển rất là quan trọng, nó làm giảm thiểu tối đa cái ảnh hưởng của bão.

Của nước biển dâng đối với vùng đê biển của chúng tôi.
Nhân dân từ đó là nâng cao được cái ý thức bảo vệ rừng và có cái.
Giữa rừng và người dân đều có những cái lợi ích.
Trên những diện tích rừng ngập mặn mới trồng thì người dân sẽ không được phép khai thác thủy hải sản.
Điều này có ảnh hưởng rất lớn đến nguồn lợi kinh tế của người dân.
Chính vì vậy, những mô hình sinh kế như thế này sẽ hỗ trợ rất nhiều cho việc phát triển của những khu rừng ngập mặn mới trồng.
Đồng thời giúp cho người dân ở vùng ven biển có được những nguồn sinh kế bền vững hơn.
Tại những địa phương có dự án trồng rừng ngập mặn, nhiều hộ nghèo hay bị ảnh hưởng bởi việc thực hiện dự án sẽ được hỗ trợ mô hình trồng trọt hoặc chăn nuôi phù hợp với thổ nhưỡng của địa phương.
Mô hình nuôi cá mú sen tôm của ông Phạm Ngọc Nhân tại xã Nghĩa Hải, huyện Nghĩa Hưng trong thời gian gần đây đã cho nguồn lợi kinh tế đáng kể.
Thay vì phải trông chờ vào nguồn lợi thủy sản từ bãi lầy vùng đệm, từ sự hỗ trợ con giống và tập huấn quy trình của dự án, thì đến nay gia đình ông đã phát triển các đầm nuôi một cách rất hiệu quả.
Người dân có được sinh kế bền vững, còn những cánh rừng sẽ có được môi trường phát triển tốt, lớn lên xanh tốt và giang vòng tay xanh che chắn cho người dân mỗi khi có thiên tai.
Đó là sự tương hỗ lẫn nhau của những người dân và những cánh rừng ngập mặn tại những vùng ven biển.
thay vì phải trông chờ vào nguồn lợi kinh tế đáng kể
Thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái nguồn sinh kế của chúng tôi. Vì vậy cho nên là dự án cũng đã hỗ trợ chúng tôi cái việc này.
Thì chúng tôi cũng là rất biết ơn cái dự án đã mang lại cái nguồn sinh kế cho chúng tôi nó bớt khó khăn phần nào trong những ngày nó nông nhàn ấy.
Có thể thấy, thành công lớn nhất trong mỗi hoạt động tăng cường năng lực ứng phó thiên tai vùng ven biển chính là sự thay đổi trong nhận thức.
Của cộng đồng. Không còn là những người bị động trước thiên tai.
Giờ đây, mỗi người dân tại vùng ven biển đều dần trở nên chủ động hơn trong công tác ứng phó và có ý thức trong việc bảo vệ rừng ngập mặn.
Chúng tôi cho rằng là yếu tố quan trọng nhất là khi triển khai dự án này thì chúng ta đã góp phần nâng cao cái nhận thức, cái ý thức người dân.
Nhưng mà cái quan chúng tôi mong muốn là phải thay đổi được cái thói quen cũng như là cái hành động của người dân.
Cụ thể là chúng ta phải thành lập được cái lực lượng xung kích phòng chống thiên tai.
Và khi họ hiểu được cái bản chất, những cái tác động, những cái khó khăn của biến đổi khí hậu.
Thế rồi thì họ sẽ chủ động trong cái việc mà cùng với lại chính quyền địa phương để triển khai các cái hoạt động trước, trong khi xảy ra thiên tai.
Và sau khi xảy ra thiên tai bão lũ thì phải làm những cái công việc gì.
Hợp phần rừng ngập mặn trong khuôn khổ dự án tăng cường khả năng chống chịu với những tác động của biến đổi khí hậu cho các cộng đồng dễ bị tổn thương ven biển Việt Nam.
Được triển khai tại 5 tỉnh, bao gồm Nam Định, Thanh Hóa, Quảng Nam, Quảng Ngãi và Cà Mau, đã góp phần tạo nên lá chắn xanh cho cuộc sống của cộng đồng ven biển.
Có thể thấy, để có được những tấm bình phong xanh chắn sóng, hạn chế xâm nhập mặn, thì ngoài sự nỗ lực của các tổ chức và chính quyền địa phương.
Thì điều quan trọng nhất vẫn là ý thức chăm sóc, bảo vệ rừng của người dân địa phương.
Thực tế đã chứng minh, rừng ngập mặn bảo vệ các khu vực ven biển vững chắc hơn bất cứ công trình bê tông nào trước sự tàn phá của nước mặn và sóng biển.
Giúp giảm thiểu tới 50% năng lượng tác động của sóng biển, ngăn ngừa nước biển dâng cao, góp phần quan trọng bảo vệ dân cư cũng như hạ tầng cơ sở ven biển.
Do đó, trồng và bảo vệ rừng ngập mặn là một trong những giải pháp tối ưu từ cộng đồng nhằm góp phần thích ứng và hạn chế tác động của thiên tai, bảo tồn đa dạng sinh học, tạo sinh kế bền vững cho người dân sống ven biển.

Nhằm tăng cường năng lực ứng phó thiên tai trong cộng đồng, ngày 16 tháng 11 năm 2007, Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt Chiến lược Quốc gia phòng chống và giảm nhẹ thiên tai đến năm 2030.
Một trong những quan điểm của chiến lược là công tác phòng chống và giảm nhẹ thiên tai thực hiện theo phương châm nhà nước và nhân dân cùng làm, sử dụng hiệu quả nguồn lực của nhà nước, đồng thời huy động mọi nguồn lực của cộng đồng, của các tổ chức, cá nhân trong và ngoài nước.
Theo đó, với phương châm lấy phòng ngừa làm chính, năm 2009, Chính phủ tiếp tục phê duyệt đề án nâng cao nhận thức cộng đồng và quản lý rủi ro thiên tai dựa vào cộng đồng theo quyết định số 1002 QĐ-TTg với mục tiêu nâng cao nhận thức cộng đồng và tổ chức có hiệu.
Quả mô hình quản lý rủi ro thiên tai dựa vào cộng đồng cho các cấp, các ngành, đặc biệt là chính quyền và người dân ở các làng xã.
Sáng kiến về quản lý rủi ro thiên tai đã được thực hiện ở nhiều nơi trên thế giới và đã đem lại kết quả rõ ràng.
Tuy nhiên, thực hiện quản lý rủi ro thiên tai trong nhiều dự án vẫn phải dựa vào nguồn hỗ trợ tài chính từ bên ngoài và thường khi kết thúc tài trợ cũng có nghĩa là kết thúc các hoạt động này.
Vì vậy, khi nào cộng đồng còn chưa phải là những người chủ dự án.
Thì dự án không thể thực hiện được một cách bền vững.
Trong quản lý rủi ro thiên tai và thích ứng với biến đổi khí hậu, cộng đồng không chỉ là đối tượng hưởng lợi mà còn đóng vai trò chính trong tất cả các quá trình quản lý rủi ro thảm họa.
Người dân có khả năng hiểu rõ nhất về các rủi ro thảm họa mà họ phải đối mặt.
Người dân có thể chủ động tham gia vào việc lập kế hoạch quản lý rủi ro thiên tai cho chính họ thông qua việc sử dụng tối đa các nguồn lực địa phương và các kiến thức bản địa. Chúng ta đã.
Điều rất đáng buồn là nhiều hành động khác trong đời sống của con người lại gây ảnh hưởng lớn đến những cánh rừng. Quý vị và các bạn có thể nhìn thấy đây là hình ảnh tại một khu rừng ngập mặn khi mà thủy triều rút. Rất nhiều túi ni lông, bao bì ni lông vương lại trên bãi triều và mắc vào những nhánh cây rừng.
Đây là hậu quả của rác thải nhựa ra đại dương, thưa quý vị.
Theo số liệu thống kê của Hiệp hội Nhựa Việt Nam năm 2019, thì lượng sản xuất và tiêu thụ nhựa ở nước ta vào khoảng 5 triệu tấn năm 2015.
Ước tính là lượng nhựa thải ra biển khoảng 0,3 đến 0,7 triệu tấn một năm, có nghĩa là chiếm đến 6% tổng lượng nhựa thải ra biển của toàn thế giới.
Thói quen sử dụng đồ nhựa một cách vô tội vạ.
Cùng với năng lực yếu kém trong việc thu gom, xử lý rác thải nhựa tại nhiều địa phương đã khiến cho ô nhiễm rác thải nhựa ở nước ta gia tăng nhanh chóng.
Đây cũng là vấn đề được nêu ra trong tọa đàm phòng chống rác thải nhựa nhìn từ chính sách được tổ chức trong tuần qua tại Hà Nội.
Hãy cùng chúng tôi đi sâu hơn vào những luận điểm của vấn đề này trong chuyên mục Sống xanh ngay sau đây.
Từ năm 2019, thực hiện lời kêu gọi của Thủ tướng về chống rác thải nhựa, thành phố Hà Nội đã có nhiều chính sách, lộ trình thực hiện chương trình chống rác thải nhựa trên địa bàn thành phố nhằm thay đổi ý thức từ các cơ quan nhà nước tới người dân trong việc chống rác thải nhựa. Sở Tài nguyên Trường sẽ.
Cũng được coi là một biện pháp giảm thiểu ngay từ đầu nguồn và được kỳ vọng sẽ phần nào tác động và thay đổi thói quen tiêu dùng của người sử dụng, từ đó giúp nâng cao nhận thức về vấn đề rác thải.
Nhựa. Chúng tôi cũng kiến nghị với chính phủ là làm sao có những cái chính sách để hỗ trợ doanh nghiệp trong vấn đề đổi mới công nghệ, nhất là cái sản phẩm mà thay thế thân thiện môi trường, trong cái việc mà đưa cái sản phẩm đó ra thị trường vẫn đảm bảo được về cái tính năng, về hình thức mẫu mã của sản phẩm.
Động viên tuyên truyền đó là cái giai đoạn đầu, sau đó chúng ta phải có chế tài.
Khi mà nhà nước đã có những cái mà hỗ trợ về thay đổi công nghệ, thiết bị máy móc và hỗ trợ về cái vốn thì doanh nghiệp phải chấp hành.
Nếu mà doanh nghiệp mà vẫn cố tình để mà làm ra những cái sản phẩm như vậy thì sẽ có cái phạt nặng.
Bên cạnh sự chỉ đạo quyết liệt từ phía chính quyền thì sự vào cuộc của các tổ chức chính trị xã hội và doanh nghiệp cùng sự hưởng ứng tích cực từ phía người dân trong việc phòng và chống rác thải nhựa là điều vô cùng cần thiết.
Cũng là một quá trình lâu dài.
Cuối tháng 8 vừa qua, Thủ tướng Chính phủ đã ra chỉ thị số 33 CTTG.
Về tăng cường quản lý, tái sử dụng, tái chế, xử lý và giảm thiểu chất thải nhựa.
Nhằm tiếp tục tăng cường hiệu quả các hoạt động quản lý, tái sử dụng, tái chế.
Xử lý nhựa đã qua sử dụng, giảm thiểu phát thải chất thải nhựa ra môi trường.
Hiện giờ phải nói là người dân nhìn chung cũng đã nhận thức được rằng cái nguy.
Sự nguy hại của rác thải nhựa bởi vì nó không tiêu hủy được.
Và cho nên nó ảnh hưởng đến sức khỏe và nó ảnh hưởng đến sự phát triển bền vững của.
Của đất nước nói chung và đến của người dân nói riêng.
Tới đây chính sách là phải giải quyết vấn đề đồng bộ, hỗ trợ cho sản xuất thế nào.
Cấm các nguyên liệu đầu vào thế nào, rồi kinh doanh lưu thông phân phối thế nào.
Và người tiêu dùng thế nào thì tôi nghĩ nó sẽ làm tốt hơn.
Chứ còn nếu như bây giờ phải nói là chính sách đã ra, đã có bước đầu tác động.
Xã hội nhưng chưa nhiều và chưa có hiệu quả lắm.
Thực tế đã chứng minh để chính sách thực sự đi vào cuộc sống.
Thì chúng ta cần xây dựng lộ trình cụ thể cho từng giai đoạn phù hợp.
Và nghiêm chỉnh thực hiện tới các cấp địa phương. Đơn cử như việc hạn chế phát sinh chất thải.
Sau đó đến gia tăng tái sử dụng và tái chế chất thải.
Từ đó thực hiện mục tiêu giảm thiểu tối đa rác thải nhựa.
Và hướng đến một xã hội có lối tiêu dùng bền vững hơn.
Vâng, không khó để mỗi chúng ta.
Tự giảm thiểu tiêu dùng đồ nhựa mỗi ngày.
Chỉ cần dùng làn cùng những chiếc hộp hay là túi vải đựng đồ khi mà đi chợ thay cho túi ni lông.
Mang đồ dùng đựng riêng của mình khi đi mua đồ ăn hay là thức uống bên ngoài.
Có thể chúng ta sẽ cần nhiều thời gian để thay đổi.
Nhưng mà chỉ cần chúng ta muốn thì chúng ta hoàn toàn có thể thay đổi.
Vì môi trường cần điều đó từ chính chúng ta.
Đến đây thì thời lượng của chương trình tuần này cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào chương trình Môi trường và Tài nguyên kỳ sau.